Rõ ràng môi trường internet đang bị đầu độc và vấn đề an toàn trên môi trường mạng không chỉ còn là nguy cơ.
Một bộ phận của giới trẻ đã sử dụng cái tiện ích đó của internet một cách rất là tùy tiện, rất vô trách nhiệm.
Và nó không chỉ là chỗ tùy tiện vô trách nhiệm mà đôi khi nó còn là sử dụng cái đó để chút gửi.
Để truyền tải.
Những cái thái độ, những cái ứng xử không văn minh với nhau.
Báo cáo của các hãng bảo mật cho thấy nguy cơ mất an toàn thông tin ở Việt Nam là rất cao.
Với gần 50% người dùng có nguy cơ nhiễm mã độc khi sử dụng internet.
Việt Nam là nước đứng thứ 5 trên thế giới có lượng máy tính nhiễm mã độc cao.
Và đứng đầu thế giới về nguy cơ bị nhiễm mã độc, phần mềm độc hại cục bộ.
Vì thế các chuyên gia khuyến cáo để tăng cường an toàn thông tin mạng trong tình hình mới.
Ngăn chặn các thông tin độc hại từ môi trường mạng.
Mỗi người dùng cần biết chắt lọc thông tin, nắm bắt được các nguy cơ.
Rủi ro có thể xảy ra cũng như nâng cao kỹ năng để tự bảo vệ bản thân.
Chuyển đến với phần tin quốc tế.
Cựu Tổng thống Pháp Sarkozy sẽ bị xét xử vì gây quỹ bất hợp pháp.
Quốc hội Anh bác bỏ một loạt đề xuất sửa đổi luật liên quan Brexit.
Nguồn tin từ tòa án Pháp cho biết.
Cựu Tổng thống nước này Nicolas Sarkozy sẽ bị xét xử vì liên quan đến các cáo buộc gây quỹ bất hợp pháp.
Trong chiến dịch tranh cử thất bại hồi năm hai nghìn mười.
Các công tố viên khẳng định ông Sarkozy đã chi tiêu vượt xa so với mức giới hạn 22,5 triệu euro.
Tương đương 24 triệu đô la Mỹ.
Bằng cách sử dụng hóa đơn bất hợp pháp từ một công ty quan hệ công chúng.
Có tên gọi là Bygmalion.
Nguồn tin cho biết thêm 13 nhân vật khác cũng sẽ bị đưa ra xét xử.
Vì có liên quan đến công ty này.
Quyết định xét xử ông Sarkozy được đưa ra trong bối cảnh các chính trị gia của Pháp.
Đang phải đối mặt với việc kiểm tra ngày càng kỹ lưỡng hơn về tình hình tài chính cá nhân của họ.
Trước khi diễn ra cuộc bầu cử tổng thống vào tháng 4 và tháng.
Các nghị sĩ Anh đã bác bỏ một loạt đề xuất sửa đổi dự luật cho phép chính phủ của Thủ tướng Anh Theresa May.
Kích hoạt điều khoản 50 của Hiệp ước Lisbon, khởi động tiến trình chia tay mái nhà chung châu Âu.
Còn gọi là Brexit.
Cuộc tranh luận giữa các nghị sĩ về dự luật kéo dài trong 7 giờ.
Tập trung vào các vấn đề như sự kiểm soát của Quốc hội đối với tiến trình Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Và vai trò của cơ quan đại diện chính phủ Anh tham gia đàm phán với EU.
Cuộc tranh luận kết thúc với việc các nghị sĩ bỏ phiếu chống các đề xuất tăng thêm điều kiện.
Cho kế hoạch khởi động đàm phán việc Anh rời Liên minh châu Âu.
Theo kế hoạch, trong ngày hôm nay và ngày mai, các nghị sĩ Anh sẽ tiếp tục thảo luận.
Về các đề xuất sửa đổi khác được cho là sẽ tiếp tục gây bất lợi đối với chính phủ của bà Theresa May.
Trước phiên tranh luận, Thủ tướng Anh Theresa May đã cảnh báo các nghị sĩ không nên cản trở.
Thiện chí của người dân Anh về các đề xuất sửa đổi dự luật chiến lược đàm phán về tiến trình Brexit.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe tái khẳng định cam kết tìm kiếm một giải pháp mới.
nhằm giải quyết tranh chấp lãnh thổ với Nga.
Ông Abe nhấn mạnh để giải quyết được vấn đề đã bế tắc trong vòng 70 năm qua.
Nhật Bản và Nga cần một giải pháp hướng về tương lai thay vì dậm chân trong những tranh cãi quá khứ.
Tuyên bố của Thủ tướng Nhật Bản đưa ra chỉ ít giờ sau khi Ngoại trưởng Nhật Bản Fumio Kishida.
Thông báo sẽ phụ trách một ủy ban mới được thành lập để nghiên cứu cách thức triển khai các hoạt động.
Kinh tế chung trên quần đảo tranh chấp hiện do Nga kiểm soát và gọi là Nam Kurin.
Trong khi Nhật Bản gọi là vùng lãnh thổ phương Bắc.
Phiên họp đầu tiên của Ủy ban thảo luận về quần đảo tranh chấp này sẽ được tổ chức sau đó cùng ngày.
Tại trụ sở Bộ Ngoại giao Nhật Bản.
Theo các quan chức Nhật Bản, hoạt động kinh tế chung tại quần đảo sẽ là một bước quan trọng.
Tiến tới việc ký kết hiệp định hòa bình thời hậu chiến tranh thế giới thứ hai giữa hai nước.
Cảnh sát Ả Rập Xê Út vừa phá tan âm mưu đốt cháy Kaaba, tòa nhà hình hộp chữ nhật nằm trong.
Trung tâm thánh đường Hồi giáo ở thánh địa Mecca, biểu tượng của đạo Hồi.
Nhật báo Shark của Ả Rập Xê Út dẫn nguồn tin nhân chứng cho biết họ đã nhìn thấy một người đàn ông.
Đổ xăng vào những tấm vải quấn để phóng hỏa ở các bar. Cảnh sát sau đó đã bắt giữ đối tượng này.
Nhà chức trách Ả Rập Xê Út chưa công bố thông tin chính thức về vụ việc. Tuy nhiên,
Theo Nhật báo Sắc, vụ phóng hỏa K3 xảy ra vào lúc 23 giờ 11 phút ngày 6 tháng 2 giờ địa phương.
Tức là 3 giờ sáng mùng 7 tháng 2 giờ Việt Nam. Hiện chưa rõ mục đích tấn công K3, nhưng thời gian qua,
Các địa điểm cầu nguyện tại Ả Rập Xê Út thường xuyên trở thành mục tiêu tấn công của các nhóm phiến quân.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng, có không ít tín đồ đã phải bỏ mạng trong các vụ tấn công này.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.